Khoảng 2 giờ sáng ngày 9 tháng 6, hàng loạt căn nhà của người dân trên tỉnh lộ 826C.
Huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An bị sạt lở xuống sông.
Vụ sạt lở không gây thiệt hại về người nhưng đã gây thiệt hại lớn về tài sản.
Trước đó, các hộ dân khác đã được chính quyền vận động di dời đi nơi khác để đảm bảo an toàn. Cứ sạt từ từ từ từ xuống thôi, nước đang ròng.
Mọi người mới lấy đồ lên kịp thôi. Còn cái nào mà sạt quá thì bỏ luôn cho nó sạt luôn, chứ giờ đâu có làm được đâu. Mọi người hả dậy hết hồn, có người thì khóc, chạy ngang thì khóc om sòm.
Có người thì lật đật hỗ trợ nhau là mọi người đều khiêng kéo.
Nguyên cái dãy này ai cũng thấy sợ, sợ là ít bữa nữa nó sẽ đi luôn cái dãy của mình.
Tại vì dưới này em thấy cát nhiều lắm, không có được như đất như người ta.
Hiện tại thì chính quyền của huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An đã tổ chức là phong tỏa hiện trường.
Để mà đảm bảo an toàn ở cái hiện trường khu vực mà 5 căn nhà bị sạt lở.
Xuống sông Cần Giuộc.
Đồng thời là lên phương án hỗ trợ những hộ dân bị thiệt hại.
Ghi nhận vào chiều ngày 9 tháng 6, lực lượng chức năng của tỉnh Long An đã lập rào chắn.
Hai đầu đường, không cho các phương tiện qua lại để đảm bảo an toàn.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Phước Lại, sạt lở đã lấn đến mép đường tỉnh 826C.
Mặt đường xuất hiện nhiều vết nứt.
Khi nước sông rút, đoạn đường giao thông này có nguy cơ bị sạt lở.
Đây là tuyến đường chính kết nối các xã thuộc vùng hạ của huyện Cần Giuộc.
Nếu bị sạt lở, sẽ cắt đứt lưu thông vận chuyển hàng hóa của người dân và doanh nghiệp trong khu vực.

Thì cũng chỗ địa phương cũng đã có cấm các biển báo và cũng đã có thông báo cho người dân là di dời và về cái tài sản cũng như là cái người dân là không được ở trên cái tuyến này nữa. Hiện địa phương đang làm báo cáo khẩn gửi các cơ quan chức năng.
Để xem xét thực hiện giải pháp khẩn cấp nhằm bảo vệ tuyến đường giao thông.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm vừa triệt phá đường dây làm giả con dấu tài liệu quy mô lớn.
Do Trần Tiến Thành và đồng bọn thực hiện, bắt giữ toàn bộ đối tượng trong đường dây.
Thu giữ lượng lớn giấy tờ giả các loại, máy móc dụng cụ phục vụ cho việc sản xuất in ấn giấy tờ giả.
Với một thao tác là có thể có ngay một dấu mộc tinh xảo, sắc nét như thế này.
Và cũng chỉ với một thao tác check mã QR trên căn cước công dân, mọi thông tin sẽ được hiện ra trùng khớp.
Thế nhưng những gì mà quý vị và các bạn vừa nhìn thấy chính là sản phẩm giả của nhóm đối tượng.
Làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức mà Công an tp Hcm vừa triệt phá.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm.
Phát hiện hai đối tượng là Lương Triệu Vĩ và Nguyễn Văn Hưng.
Thường xuyên đi giao thùng hàng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Bất ngờ kiểm tra, công an phát hiện trong thùng hàng chứa nhiều gói hàng, đường áo và giấy tờ các loại.
Mở rộng điều tra, công an tiến hành bắt giữ toàn bộ đối tượng trong đường dây.
Và khám xét khẩn cấp 3 điểm là nơi chứa hàng, sản xuất, in giấy tờ giả có quy mô khủng.
Trần Tiến Thành, tên khác là Tính, sinh năm 1988, thường trú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tạm trú tại chung cư Gia Hòa, phường Phước Long B, tp Thủ Đức lên mạng.
Đặt mua bằng lái xe giả và thấy việc làm giả có lợi nhuận.
Nên Thành nảy sinh ý định làm giả các tài liệu để bán kiếm tiền.
Thành lên mạng xã hội mua một bộ file chứa các thông tin, tài liệu như văn bằng, chứng chỉ.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy đăng kiểm, sổ tiết kiệm ngân hàng, bằng tốt nghiệp.
Bằng lái xe, học bạ, các loại chứng chỉ và hàng trăm loại giấy tờ khác với giá 15 triệu đồng.
Để phục vụ cho việc làm giấy tờ giả, Thành mua các thiết bị máy tính, máy in.
Máy ép nhựa, máy photo, thuê nhiều địa điểm trên địa bàn tp Thủ Đức.
Quận Bình Thạnh và thuê nhiều người phụ giúp, phân công công việc đóng gói, giao nhận, tìm kiếm khách hàng.
Để qua mắt lực lượng chức năng, khi đóng gói, ngoài tài liệu giả.
Các đối tượng còn bỏ thêm áo hoặc ví cầm tay để ngụy trang. Đây được gọi là cách gói hàng hai lớp.
Tính đến thời điểm bị phát hiện thì đường dây này đã hoạt động được khoảng 6 tháng.
Bình quân mỗi tháng làm khoảng 600 tài liệu giả các loại, thu lợi số tiền khoảng 720 triệu đồng.
Đến 900 triệu đồng.
Ngày 8 tháng 6 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Trần Tiến Thành, Trần Tiến Đạt, Bùi Phạm Yến Nhi.
Bùi Thị Ngọc Hiếu, Lương Triệu Vĩ, Lưu Trường Giang, Nguyễn Thị Thanh Xuân, Nguyễn Văn Quyết.
Nguyễn Văn Hưng, Ngô Văn Tùng, Nguyễn Ngọc Sơn và Nguyễn Minh Hải về hành vi làm giả con dấu.
Tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đối với Lê Thị Duyên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Từ việc bắt giữ các đối tượng làm con dấu giấy tờ giả qua đấu tranh truy xét.
Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an quận Bình Thạnh còn mở rộng bắt giữ thêm 4 đối tượng.
Về hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Tống Duy Mạnh, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tiến Thành, Trương Tiến Thanh Trang.
Nguyên kế toán của Ủy ban nhân dân xã Tiến Thành và Nguyễn Ngọc Khương.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ Quốc Anh Phát.
Ở thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Khởi tố và bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về đầu tư công xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hồ sơ, năm 2019 và 2020, Ủy ban nhân dân xã Tiến Thành được Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết giao.
Làm chủ đầu tư hai công trình sửa chữa trụ sở Ủy ban nhân dân.
Và sửa chữa trạm y tế xã Tiến Thành.
Tống Duy Mạnh đã ký hợp đồng sửa chữa hai công trình trên với công ty do Khương làm giám đốc.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện, Mạnh và Khương đã không tổ chức nghiệm thu công trình.
Theo quy định của pháp luật.
Mặc dù biết rõ công trình chưa thi công hoàn thành nhưng Mạnh, Trang và Khương đã thỏa thuận với nhau.
Lập khống hồ sơ để đề nghị kho bạc nhà nước thanh toán tiền trước.
Không đúng với thực tế thi công, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Chỉ trong vòng 2 năm, Đào Văn Thủy trú tại Hưng Yên đã cấu kết cùng với các chân rết.
Tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và mua bán số đề với tổng số tiền giao dịch.
Lên tới 2.000 tỷ đồng.
Đối tượng cùng 9 bị can khác vừa bị công an tỉnh Hưng Yên khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ 22 chiếc điện thoại di động, gần 2 tỷ đồng tiền mặt.
Và tiền trong tài khoản ngân hàng, 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, 7 thẻ ngân hàng các loại.
Và hơn 4 trang tài liệu liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá và mua bán số lô số đề của các đối tượng.
Quá trình điều tra xác định đường dây này hoạt động từ tháng 4 năm 2021 đến nay do Đào Văn Thủy cầm đầu.
Và cấu kết với Nguyễn Văn Sơn để tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và mua bán số lô số đề.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy đối với hai đối tượng Hứa Văn Bắc, chú tại Con Tum và Trần Văn Thọ, chú tại Tuyên Quang.
Trước đó, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát thì phát hiện có Bắc và Thọ điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy và ném một túi ni lông chứa hai gói màu trắng nghi là ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã truy bắt được các đối tượng.
Qua giám định thì xác định hai gói chất rắn màu trắng là metafetamin có tổng khối lượng là 2 kg.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo Nguyễn Ngọc Thiên.
Và cháu ruột là Hà Phúc Minh Đăng cùng chú tại tỉnh Đắk Lắc về tội.
Theo cáo trạng, vào tháng 2 năm 2022, Thiên sang Campuchia làm việc, sau đó đưa cháu ruột là Đăng sang làm.
Thời gian ở đây, hai bị cáo biết việc đưa người Việt Nam sang Campuchia bán vào các công ty do người Trung Quốc làm chủ sẽ thu lợi nhuận cao.
Nên đã bàn bạc và đăng bài tuyển người lao động trên mạng xã hội.
Đến tháng 5 năm 2022, hai bị cáo đã lừa được 5 người ở Đắk Lắk bán sang Campuchia, thu lợi tổng số tiền 900 triệu 900 đô la Mỹ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Nguyễn Ngọc Thiên 13 năm tù giam, Hà Phúc Minh Đăng 8 năm tù giam cùng về tội mua bán người.
Đồn biên phòng Côn Đảo, Bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu vừa tiến hành các thủ tục tiếp nhận 6 ngư dân trên tàu cá Bình Định bị nạn trên biển Côn Đảo.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu được một tàu cá Bình Định đưa vào bờ an toàn.
Trước đó vào ngày 5 tháng 6, tàu cá BD 30093 TS do ông Đặng Văn Tèo làm thuyền trưởng cùng 5 ngư dân xuất bến tại cảng Bến Đá.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khoảng 2 giờ ngày 7 tháng 6, trong lúc khai thác đánh bắt hải sản tại vùng biển cách Côn Đảo khoảng 40 hải lý về phía đông.
Thì bị tàu hàng chưa rõ số hiệu đâm chìm.
Đến 7 giờ cùng ngày, toàn bộ ngư dân bị nạn đã được một tàu cá Tiền Giang cứu vớt và đưa vào bờ an toàn.